Các trường hợp cụ thể nào cho phép cảnh sát được nổ súng vào phương tiện giao thông?
Giá vé máy bay tăng trần và kế hoạch nghỉ Tết dương lịch năm 2024 của người lao động.
Sẽ là những chính sách đáng chú ý tiếp theo trong chương trình An ninh ngày mới sáng hôm nay.
Bộ Công an vừa công bố dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Để lấy ý kiến đóng góp trong vòng 60 ngày.
Trong đó, Bộ đề xuất 3 tình huống cho phép lực lượng chức năng nổ súng quân dụng vào phương tiện giao thông.
Khi thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Gồm khi đối tượng điều khiển phương tiện tấn công hoặc đe dọa trực tiếp đến tính mạng người thi hành công vụ hoặc người khác.
Khi biết rõ phương tiện do đối tượng phạm tội điều khiển cố tình chạy trốn.
Trừ trường hợp trên phương tiện có chở người hoặc có con tin.
Và khi biết rõ trên phương tiện chở đối tượng phạm tội hoặc vũ khí vật liệu nổ.
Tài liệu phản động, bí mật nhà nước, ma túy, cố tình chạy trốn.
Trừ trường hợp trên phương tiện chở người hoặc có con tin.
Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành thông tư số 34 sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số.
17/2019 quy định khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Theo đó, nhóm đường bay khoảng cách dưới 500 km giữ nguyên mức giá trần.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng từ 50.000 đến 250.000 đồng một vé một chiều.
Cụ thể, đường bay từ 500 km đến dưới 850 km có mức giá trần là 2.250.000 đồng một vé một chiều.
Đường bay có khoảng cách từ 1.280 km trở lên là 4 triệu đồng một vé một chiều.
Cục An toàn Lao động, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Việc nghỉ Tết Dương lịch 2024 được thực hiện theo đúng quy định.
Tại Bộ luật Lao động 2015.
Năm 2024, Tết Dương lịch rơi vào thứ hai, ngày mùng 1 tháng.
Như vậy, với người lao động có chế độ nghỉ 2 ngày một tuần, thứ Bảy, Chủ nhật.
Dịp Tết Dương lịch sẽ được nghỉ 3 ngày liên tiếp.
Trong đó có 2 ngày nghỉ cuối tuần, thứ Bảy, Chủ nhật và một ngày nghỉ lễ thứ hai.
Nếu làm việc tại đơn vị có chế độ một ngày nghỉ hàng tuần, chủ nhật.
Người lao động có đợt nghỉ Tết Dương lịch 2024 kéo dài 2 ngày.
Từ ngày 31 tháng 12.
năm hai nghìn hai mươi hai năm hai nghìn hai mươi ba đến hết ngày một một một hai nghìn hai mươi bốn
Tháng 1 năm 2024. Theo thông tin từ cơ quan chức năng tỉnh Hà Giang, khoảng 5 rưỡi chiều ngày hôm qua.
Tại trường tiểu học Nguyễn Huệ, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Đã xảy ra vụ sập đổ tường bao làm một người thiệt mạng và ba người bị thương.
Nạn nhân tử vong là anh Trương Văn Bình, trú tại xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên.
Ba người bị thương hiện đang được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Bức tường rào bị đổ thuộc trường tiểu học Nguyễn Huệ, ngăn cách với đường dân sinh.
Bức tường vừa bắt đầu thi công vào buổi sáng.
Nhóm thợ 4 người đang thi công cạo vôi vữa tường rào cũ để chát mới.
Sơn lại tường bao, đến khoảng 5 rưỡi chiều thì xảy ra vụ việc.
Trong khi đó, sáng nay lực lượng chức năng quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tiến hành phong tỏa khám nghiệm hiện trường vụ cháy nhà khiến hai người tử vong.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 9 giờ tối qua, khói lửa bùng lên từ một căn nhà nằm sâu.
Trong hẻm đường Lê Văn Sĩ, phường 1, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Tân Bình phối hợp với lực lượng liên quan.
Đã nhanh chóng có mặt phong tỏa, cắt điện, không chế đám cháy.
Do lửa gặp nhiều vật liệu dễ bắt lửa nên việc dập cháy gặp rất nhiều khó khăn.
Đám cháy sau đó được khống chế, cảnh sát vào bên trong phát hiện hai thi thể đàn ông.
Một ở khu vực gần cầu thang và một ở tầng trệt. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Tân, tỉnh An Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Văn Nhóc, Trần Quốc Thái và Nguyễn Nhật Phi về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó tại khu vực bến đò Thanh Bình thuộc tổ 10 ấp Bình Quới 1 xã Bình Thạnh Đông.
Lực lượng công an phát hiện trên người Nguyễn Văn Nhóc hai bọc ni lông chứa ma túy đá.
Tiến hành khám xét nơi ở của Nhóc, lực lượng công an phát hiện trong nhà có Trần Quốc Thái và Nguyễn Nhật Phi.
Đồng thời thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán và sử dụng ma túy.
Vụ việc đang được tiếp tục xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ việc cán bộ kiểm lâm của khu bảo tồn thiên nhiên Eso bị bắn tử vong với 14 vết đạn trên người.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa chỉ đạo công an tỉnh Đắk Lắk khẩn trương điều tra làm rõ vụ án.
Thông tin ban đầu vào lúc 5 giờ sáng ngày 2 tháng 12, ông Nguyễn Kim Anh, trạm phó trạm kiểm lâm số 2.
Khu bảo tồn thiên nhiên Eso đi kiểm tra rừng thuộc thôn Giang Đông.
Tuyến đường này được trạm kiểm lâm số 2 thường xuyên chốt chặn để ngăn chặn các đối tượng xâm nhập vào khu bảo tồn thiên nhiên Eso.
Và vận chuyển lâm sản ra bên ngoài.
Đến 8 giờ cùng ngày không thấy ông Nguyễn Kim Anh về trạm nên lực lượng của trạm đã tổ chức tìm kiếm tại các địa điểm.
Mà trạm hay tuần tra và mật phục các đối tượng.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, tổ tìm kiếm phát hiện ông Anh tử vong tại dãy của người dân.
Trên người có 14 vết đạn do súng hoa cải tự chế gây ra.
Sau khi cơ quan công an hoàn tất khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Thi thể của ông Nguyễn Kim Anh được bàn giao về cho gia đình để lo hậu sự.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép gần 30 kg pháo nổ và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Văn Hà ở thành phố Hải Dương vừa bị công an tỉnh Hải Dương bắt giữ và bàn giao.
Cho đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Vào ngày 2 tháng 12 tại khu vực Vũ Xá, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Hà đang cất giấu một thùng các tông bên trong có chứa 22 hộp pháo nổ.
Viên ma túy kẹo và 20 túi ni lông có chứa kentamin.
Hà khai nhận đã mua số pháo trên về để bán lại kiếm lời, còn ma túy mua về để bản thân sử dụng.
Vào ngày 5 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố Nguyễn Văn Hà.
Về tội mua bán hàng cấm và tàng trữ trái phép chất ma túy. Thưa quý vị.
Dự báo lưu lượng người và phương tiện giao thông dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn và lễ hội xuân 2024 sẽ gia tăng mạnh mẽ.
Tạo áp lực lớn cho công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ùn tắc giao thông.
Để phòng ngừa tai nạn giao thông, giữ gìn trật tự an toàn giao thông phục vụ nhân dân đón Tết du xuân.
Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện một số nội dung sau.
Bộ Công an chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông, đường bộ, đường sắt, đường thủy.
Tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông, ủn tắc giao thông.
Như vi phạm quy định về nồng độ cồn, ma túy, chạy quá tốc độ quy định, đi không đúng phần đường, làn đường.
Đi ngược chiều, dừng đỗ trái phép, quay đầu xe, tránh, vượt không đúng quy định, không đội mũ bảo hiểm khi đi mô tô, xe gắn máy.
Không nhường đường cho xe ưu tiên đi vào làn rừng khẩn cấp.
Chỉ đạo các cơ quan, đơn vị trực thuộc, các sở giao thông vận tải và các đơn vị kinh doanh vận tải có phương án bảo đảm năng lực vận tải.
Chất lượng và an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách, hàng hóa.
Nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không trong dịp nghỉ Tết.
Chú trọng đối với cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Giảm thiểu tình trạng chậm, hủy chuyến, không để hành khách không kịp về quê ăn Tết do thiếu phương tiện.
Xử lý nghiêm tổ chức cá nhân để xảy ra tình trạng xe dù bến cóc và tăng giá vé trái quy định.
Thủ tướng yêu cầu bảo đảm hệ thống thu phí điện tử không dừng, hoạt động thông suốt.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông tại các trạm thu phí.
Phối hợp với các cơ quan liên quan không để xảy ra ùn tắc tại các trạm thu phí cảng hàng không.
Khẩn trương hoàn thành nâng cấp, sửa chữa, bảo trì các tuyến giao thông trọng điểm trong đô thị.
Và trả lại lòng đường phục vụ nhân dân đi lại, hoàn thành một tuần trước kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Thông tin Truyền thông và các cơ quan báo chí tăng cường thời lượng.
Và nội dung tuyên truyền về trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết.
Thường xuyên cập nhật để thông tin kịp thời về tình hình tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông, các thông tin hỗ trợ hướng dẫn nhân dân đi lại trong dịp nghỉ Tết.
Ủy ban nhân dân các tỉnh thành chủ động có phương án tổ chức giao thông an toàn.
Thông suốt, nhất là trên tuyến khu vực có nguy cơ cao xảy ra tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông trên địa bàn. Đồng thời chỉ đạo các doanh nghiệp và cơ sở giáo dục đào tạo.
Trên địa bàn chủ động phối hợp với các đơn vị vận tải tổ chức bán vé tàu xe trực tiếp.
Cho công nhân, người lao động và sinh viên về quê đón Tết.
Không chỉ trên tuyến đường bộ, tình hình trật tự an toàn giao thông đường thủy dịp cuối năm.
Cũng được cảnh báo tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn xuất phát từ các yếu tố bất lợi của thời tiết.
Trước tình hình này, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Nam Định đã chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường công tác quản lý, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn giao thông đường thủy trên địa bàn tỉnh.
Ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Tại bến đò Đồng Cao, tỉnh Nam Định, mỗi ngày có hàng trăm lượt người và phương tiện di chuyển qua đây.
Do đó, để đảm bảo an toàn cho hành khách, bến phà thường xuyên được kiểm tra an toàn kỹ thuật, kiểm tra giấy phép lái tàu.
Thường xuyên kiểm tra nồng độ cồn của thuyền trưởng, sửa chữa bảo dưỡng định kỳ các phương tiện, trang bị đầy đủ phao cứu sinh.
Dụng cụ nổi trên các phà và cano.
Cũng thường xuyên qua đây mỗi ngày, ngày đi cũng phải 2-3 lần đấy, cũng khá khá nhiều. Và nói chung là cũng phải đảm bảo cái công tác an toàn khi lên phà thì các chủ phà cũng hướng dẫn rất là chi tiết, mặc áo phao đúng cách.
Để mà làm công tác an toàn vượt sông thì thường xuyên chúng tôi là trước khi mà vào ca là chúng tôi phải bàn giao ca đầy đủ.
Tức là những cái phương tiện của mình là phải đầy đủ phương tiện an toàn, ví dụ như là máy móc dầu mỡ này.
Rồi là cứu sinh, cứu nạn là phải đầy đủ trước khi vận hành.
Khi vận hành.
Thì chúng tôi nhắc khách kết hợp với chúng tôi là phải mặc cái đồ cứu hộ cứu sinh.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông thủy công an tỉnh Nam Định cũng thường xuyên phối hợp với các lực lượng chức năng.
Ra soát lại tất cả các hệ thống báo hiệu đường thủy trên các tuyến luồng.
Thay thế những báo hiệu đường thủy đã hỏng, không có tác dụng cảnh báo, chỉ dẫn để đảm bảo an toàn cho hành khách qua sông.
Đặc biệt thường xuyên làm hoa tiêu, hướng dẫn tàu thuyền qua lại, nhất là đoạn chân cầu đang được xây dựng trên tuyến.
Thì bây giờ mình chạy qua chỗ này người ta đang xây dựng cầu thì nhiều chướng ngại vật.
Thì sẽ có người lên mũi và hoa tiêu và giáng trên mũi.
Bên cảnh sát giao thông người ta tuyên truyền thì mình nghe và chấp hành thôi.
Phòng cảnh sát giao thông đã chủ động phối hợp với các đơn vị.
Cơ quan chức năng như thanh tra giao thông đường thủy số 4.
Đại diện cảng vụ Ban An toàn giao thông.
Chi cục đăng kiểm số 2 và trung tâm đăng kiểm tỉnh.
Cùng với chính quyền địa phương, nơi mà có bến đò hoạt động.
Thì là đã xuống phối hợp, xuống chủ động phối hợp xuống kiểm tra.
Cương quyết xử lý các trường hợp vi phạm.
Đồng thời là tuyên truyền, ký cam kết đối với chủ bến đò và chủ đò.
Sự vào cuộc của lực lượng cảnh sát giao thông thủy các cấp ngành.
Các chủ phương tiện và người dân khi lưu thông qua khu vực này.
Cũng cần nâng cao ý thức, chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là khi có tình huống diễn biến bất thường của thời tiết.
để hạn chế đến mức thấp nhất những vụ tên nạn có thể xảy ra